Các nhà khoa học có thể đánh giá được phần nào văn hóa và đời sống của nhân dân thời đó.
Những mảnh gốm cổ chôn vùi trong lòng đất, lòng sông trở thành nhân chứng cho một thời đại phát triển của một làng nghề thịnh vượng.
Ít người biết rằng làng gốm Kim Lan, một ngôi làng nằm giản dị bên dòng sông Hồng, có tuổi đời hàng nghìn năm, từng có một thời phát triển rực rỡ.
Mời quý vị và các bạn cùng về thăm làng nghề làm gốm truyền thống ở xã Kim Lan, huyện Gia Lâm.
Trải qua thời gian dài, ven con sông Hồng, trên những giải đất phù sa màu mỡ là đời sống ấm no của nhân dân.
Với những làng nghề truyền thống. Trên cảnh quan, địa lý đặc thù đó, con người thích nghi với môi trường để tạo lập cuộc sống và góp phần định hình diện mạo văn hóa của mình.
Một trong những diện mạo ấy là.
Đồ gốm và văn hóa gốm tồn tại và phát triển suốt quá trình dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Sông Hồng cũng chính là dòng sông ẩn giấu những bí ẩn của lịch sử nhiều làng nghề.
Phù sa của sông lắng đọng và vun đắp cho các lớp người nuôi dưỡng tình yêu với đất và nước, cùng với đó là niềm tự hào về một mảnh đất giàu truyền thống.
Dòng sông này không chỉ chứng kiến sự hình thành và phát triển của một trong những làng gốm truyền thống lâu năm nhất ở Hà Nội.
Làng gốm cổ một thời nổi danh không kém làng gốm Bát Tràng hay Phủ Lãng.
Và sự xuất hiện của nó cũng đánh dấu một lịch sử phát triển nghề gốm ở Hà Nội.
Đó là làng gốm Kim Lan.
Xã Kim Lan chỉ cách trung tâm Hà Nội khoảng 30 km về phía đông nam, nằm bên dòng sông Hồng.
Làng gốm Kim Lan thuộc địa phận huyện Gia Lâm, tiếp giáp với làng gốm Bát Tràng.
Chỉ cách có một con sông.
Làng gốm Kim Lan đã xuất hiện từ lâu, người dân làng không còn ai có thể nhớ nổi nguồn gốc của làng có từ khi nào.
Chỉ biết rằng với tất cả những tài liệu thu thập được, với những mảnh gốm vỡ tìm được bên bờ sông.
Người ta đổ rằng làng gốm đã xuất hiện từ khoảng hơn 1.000 năm trước.
Những cuộc khai quật ấy, người ta cũng đã bước đầu là làm lộ ra được ở đấy là nó cái tầng văn hóa.
Tầng văn hóa là cái dấu tích vô cùng quan trọng để nhận biết ra cái tính chất cũng như là cái đặc trưng của di tích hay là di vật ở đó.
Di tích Kim Lan ấy, tầng văn hóa cơ bản ở đó là còn nhận được rõ hai lớp.
Một cái lớp là có cái niên đại là khoảng thế kỷ thứ 9, thứ 10.
Và lớp nữa là điển hình hơn, tức là của thế kỷ 13, 14 thời Trần.
Thế còn di vật ấy, thì lại đứng với mặt di vật ấy, thì cái niên đại nó liên tục và nó kéo dài hơn từ thế kỷ thứ 9, thứ 10 qua thời Trần.
Thậm chí ở đấy còn có cả thời Lý nữa, có cả di vật thời Lý nữa.
Và di vật nó kéo dài đến thời Lê.
Đấy là di vật thì nó dài hơn.
Và như vậy qua đó.
Thì ta biết rằng là ở đấy vào từ khoảng thế kỷ thứ 9, thứ 10 đã hình thành một cái làng cổ.
Trong làng có nhiều cụ quan tâm đến việc tìm hiểu lịch sử và văn hóa làng Kim Lan đã cùng nhau thành lập nhóm tìm về nguồn cội.
Ông Nguyễn Văn Nhung, một nhà giáo đã nghỉ hưu.
Năm nay ngoài 80 tuổi, nhưng trí nhớ và niềm hứng thú với gốm và lịch sử làng Kim Lan.
Vẫn còn hiện rõ trong đôi mắt sáng.
Với ông Nhung và nhóm tìm về nguồn cội thì dòng sông này là khởi nguồn và cũng chính là manh mối duy nhất để tìm về lịch sử, nguồn gốc của làng nghề gốm Kim Lan.
Ở bãi Hàm Rồng này chứa đựng cả một kho báu đã khiến giới khảo cổ học và đám buôn đồ cổ tìm về.
Kẻ gạ mua, người dọa thu hồi gốm cổ.
Nhưng với cụ Nhung, đó đâu phải là những thứ để người đời tranh giành, mua bán. Việc thu lượm các cái hiện vật gốm sứ cổ của chúng tôi đấy là dân Kim Lan thì thu những cái này rất sớm. Vì xóm tôi là cái xóm ở ven sông, thế cho nên là tất cả những cái sinh hoạt đều ra sông dùng nước cả. Thế thì đến.
Mùa nước lên, nước rút xuống thì sông lở, bờ sông lở thì nó lại lộ ra.
Chứ có những nhà là lấy được những cái đồ cổ còn nguyên vẹn.
Nhóm của chúng tôi bắt đầu tìm lại cội nguồn.
là bắt đầu ngày hai mươi chín tháng năm năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Tức là chúng tôi tổ chức đi vào cái thôn Kim Quan Sở để tìm.
Tức là thế này, sở dĩ chúng tôi phải vào đấy là vì tất cả những hồ sơ lưu trữ.
Các cái đình chùa miếu mạo thì do nước sông lên to quá năm 71 ấy, thì bị thất lạc cả.
Thế cho nên là chúng tôi đặt ra vấn đề là phải đi tìm ở những nơi có liên quan đến làng.
Ví dụ như là Kim Quan Sở thì ở đây chúng tôi cũng là kim quan.
Thế thì tại sao lại có cái Kim Sở?
Thì đại thế là ngày 29 tháng 5 năm 99 là chúng tôi bắt đầu đi tìm lại cội nguồn.
Tháng 4 năm 2000, một đoàn cán bộ của Bảo tàng Lịch sử Việt Nam đã về Kim Lan để tìm hiểu.
Và những di vật do nhóm tìm về cội nguồn của làng cung cấp đã khiến các nhà sử học sửng sốt.
Liên tục từ năm 2001 đến năm 2003 đã có 3 đợt khai quật được Viện Khảo cổ học và Bảo tàng Lịch sử Việt Nam tiến hành trên bãi Hàm Rồng.
Theo cái kết quả.
Nghiên cứu của Viện Khảo cổ học và cái nhóm tìm lại cội nguồn của chúng tôi đấy.
Thì cái nghề gốm của Kim Lan.
Có từ rất sớm.
Tức là từ thế kỷ thứ.
Sang thế kỷ thứ 9.
Thứ 10 đấy.
Chính quân của Cao Biền.
Đóng tại Kim Lan.
Và hướng dẫn dân.
Làm gốm và làm sứ.
Nhưng mà sau.
Cái thời kỳ làm sứ là phát triển.
Thịnh hành nhất.
Là thế kỷ thứ 13.
Và đầu thế kỷ 14.
Kim Lan đã có.
Đồ gốm sứ xuất khẩu.
Ra nước ngoài.
Thế và cho đến.
Thế kỷ thứ 17.
Là kết thúc.
Thì dân lúc bấy giờ dân Kim Lan là.
Thôi không làm cái nghề này nữa mà chuyển sang làm nông nghiệp.
Tức là trồng dâu nuôi tằm.
Mãi cho đến.
Sau này tức là.
Cuối những năm 70.
Thì Kim Lan mới bắt đầu.
Là khôi phục lại.
Ròng rã hơn 10 năm.
Mơ ước về một bảo tàng trưng bày gốm mới trở thành hiện thực.
Nhà bảo tàng gốm sứ và lịch sử Kim Lan ra đời.
trưng bày hơn 300 hiện vật cổ của làng.
Đó là những đóng góp qua những cuộc khai quật.
Và tìm kiếm của nhóm tìm về nguồn cội.
Và cố tiến sĩ.
Nhà khảo cổ học người Nhật Bản.
Hơn 300 cổ vật đang được trưng bày.
Theo từng niên đại.
Có đánh số và chú thích rõ ràng.
Những mảnh gốm vô chi vô giác.
Trở nên có linh hồn.
Gốm mang câu chuyện của gốm.
Dựa trên kết quả ba lần khai quật.
Năm 2001 đến 2002.
Các nhà khảo cổ đã đưa ra kết luận.
Thời kỳ hưng thịnh nhất.
Của nghề sản xuất gốm xứ của Kim Lan.
Là vào khoảng thế kỷ thứ 13.
Đến thế kỷ thứ 14.
Và là trung tâm sản xuất gốm xứ của kinh thành Thăng Long.
Hơn thế nữa.
Gốm Kim Lan có khả năng xuất khẩu ra nước ngoài.
Do những mảnh gốm thời Trần.
Có hoa văn gần giống với những mảnh gốm tìm thấy.
Indonesia và Nhật Bản.
Nửa cái đĩa.
Cái đường kính nó 45 cm.
Thì anh DC thì anh có nói là.
Chính năm 30 ở Nhật.
Cũng đã phát hiện ra một nửa cái đĩa.
Ở cái dạng cái loại này.
Biết là của Việt Nam nhưng mà.
Chưa biết là.
Ở nơi nào của Việt Nam sản xuất.
Thì đến cái kỳ khai quật vừa rồi.
Thì anh Nisi xác nhận là.
Đúng cái loại đĩa.
Mà bên Nhật đã có.
Kim Lan đã xuất khẩu sang Nhật lúc bấy giờ.
Sau nhiều thập niên thất truyền.
Và sau 30 năm khôi phục làng nghề.
Gốm Kim Lan ngày nay đã chuyển mình mạnh mẽ.
Hiện xã Kim Lan có khoảng 240 hộ gia đình làm nghề gốm.
Chiếm 15% tổng số hộ gia đình.
Tuy số hộ sản xuất khiêm tốn.
Nhưng sản phẩm gốm xứ làm ra chiếm đến 60% giá trị sản xuất kinh tế của toàn xã.
Tìm lại cội nguồn và tiến hành khai quật.
Rồi thì các nhà khoa học kết luận.
Thì quả thật là.
Chúng tôi thấy rất mừng.
Rất mừng là thế.
Đúng là rất tự hào.
Tự hào về mấy điều thế này.
Cái thứ nhất là.
Dân Kim Lan.
Cái thời kỳ mà gần cách mạng tháng.
Tám đấy thì là một cái vùng rất đói.
Thế nhưng mà.
Đến khi mà bắt tay vào.
Làm được cái nghề này thì phải nói là.
Chính nhờ cái nghề gốm sứ này.
Mà dân Kim Lan.
Cải thiện được, trước hết là giải quyết được nạn đói.
Cái thứ hai nữa là cải thiện đời sống.
Với nhiều sản phẩm đa dạng như gốm xây dựng và dân dụng.
Chậu hoa, bát đĩa, gạch ngói.
Xã Kim Lan đẩy mạnh khôi phục làng nghề.
Đưa gốm xứ trở thành mặt hàng chính.
Mang lại lợi nhuận kinh tế cao.
Nói về cái việc mà.
Phát triển của làng nghề.
Thì cũng có nhiều cái thuận lợi.
Đấy là các hộ gia đình bây giờ thì cũng có cái.
Họ có thể sản xuất được những mặt hàng mà có giá trị.
Có kỹ thuật.
Và đáp ứng được cái nhu cầu của thị trường.
Và có mang hiệu quả kinh tế và nó cũng khá là cao.
Mang lại thu nhập cho hộ gia đình.
Và cũng góp phần vào cái thúc đẩy phát triển kinh tế của địa phương.
Tuy nhiên bây giờ thì.
Mình nói là thuận lợi là như vậy.
Tuy nhiên cũng có cái khó khăn là gì?
Là cái thị trường.
Thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Bởi vì nó trước đã nói là cái câu chuyện là cái thương hiệu của làng nghề đó.
Nó chưa mạnh.
Đấy, cho nên là.
Cái sản phẩm của Kim Lan là chưa có cái tiếng.
Mà để nhiều người dân.
Ở trên cả nước.
Hoặc là ngay cả các xã bạn, các tỉnh bạn người ta biết đến thương hiệu Kim Lan là.
Nó vẫn còn hạn chế.
Cho nên là Kim Lan đang rất cần một cái chợ gốm sứ.
Đấy, để giới thiệu tập trung sản phẩm.
Để ví dụ như khách du lịch.
Người ta có thể đến chợ Gốm Sứ thì người ta có thể quan sát được tổng thể là.
Là các mặt hàng.
Của Kim Lan.
Kim Lan hướng đến các sản phẩm gốm xây dựng.
Và gốm gia dụng.
Như bát đĩa.
Ngoài ra vẫn có những sản phẩm chất lượng cao.
Mang tính nghệ thuật như sản xuất tranh xứ.
Sưởng gốm của gia đình chị Lê Thị Chuyên.
Là một trong những cơ sở sản xuất tranh sứ nghệ thuật.
Được đánh giá cao về chất lượng.
Và được xuất khẩu.
Đi nhiều nước trên thế giới.
Những sản phẩm này.
Yêu cầu người thợ phải vững nghề gốm.
Lại phải nắm bắt được xu thế thẩm mỹ.
Để phù hợp với yêu cầu của thị trường.
Bước đầu nó cũng khó khăn.
Tại vì khi sang cái mặt hàng mới này thì nó đòi hỏi về kỹ thuật.
Ví dụ như là.
Làm sao mình pha chế để cho nó.
Nó ra.
Nó không bị cong vênh.
Sau đó rồi lại đến.
Khâu men thuốc màu mè.
Và vẽ vời làm sao nó cũng phải đẹp.
Và cái khâu cuối cùng nữa là khi cho lên lò nung lò đốt ấy.
Rất là cần.
Đến một cái khâu một kỹ thuật.
Tức là khi mình nung, mình đốt.
Mình phải để ở cái nhiệt độ bao nhiêu.
Khi ra sản phẩm, ra màu nó được đẹp.
Thì đấy là một cái.
Cũng rất là khó.
Nhưng mà mình cứ từng bước theo năm tháng.
Mình vừa làm mình vừa học hỏi, mình vừa rút ra kinh nghiệm ấy.
Thì nói chung là đến bây giờ mình cũng đã cảm thấy là nó cũng.
Đã có một thời gian dài.
Các hộ làm gốm ở Kim Lan.
Sử dụng lò nung than truyền thống.
Than sẽ được nghiền nhỏ trộn với xỉ.
Sau đó đắp thành từng bánh nhỏ lên tường cho khô.
Phương thức nung truyền thống cũng có nhiều bất cập.
Trong vấn đề môi trường.
Và năng suất.
Cũng như chất lượng sản phẩm.
Nói chung cái làm gốm cái lò hộp này thì nó quá là vất vả.
Mình làm thì cũng.
Sáng ra là phải làm lo hồ hiếc cho thợ làm, rồi dậy để dọn hàng các.
Nói chung là.
Sắp xếp để lại thợ bắt đầu lên làm thì là mình đã.
Hầu như mình phải dậy sớm.
Và tối mình vẫn phải làm tối.

Thì mới được nghỉ.
Nhiều cơ sở sản xuất đã đầu tư công nghệ hiện đại.
Chuyển giao từ lò nung hộp.
Sang lò nung bằng ga.
Dù chi phí đầu tư khá cao.
Nhưng mang lại hiệu quả tốt.
Lại thân thiện môi trường.
Một mẻ gốm vào lò chỉ cần nung trong khoảng hơn 10 tiếng đồng hồ.
Là đã cho ra sản phẩm đạt tiêu chuẩn.
Vừa tiết kiệm thời gian.
Lại đảm bảo vệ sinh môi trường.
10 năm nay tôi chuyển sang cái lò từ đốt than cho đến sang lò đốt ga này.
Thì cái vấn đề về đốt ga thứ nhất là.
Về cái số lượng sản phẩm.
Và cái hai, cái môi trường nó được trong sạch, và cái thứ ba nữa là.
Cái hiệu quả của sản phẩm.
Cái vấn đề về chất lượng.
Về sản phẩm nó sẽ cao hơn cái lò đốt than trước đây.
Làng gốm Kim Lan của hôm nay.
Sau 30 năm hết mình nỗ lực gìn giữ và phát triển nghề truyền thống.
Đã cho ra đời nhiều chủng loại sản phẩm.
Với mẫu mã đa dạng.
Không chỉ phục vụ nhu cầu trong nước.
Mà còn vươn ra thị trường quốc tế.
Với những điểm đến đầy hứa hẹn.
Như Nhật Bản.
Định hướng mà để phát triển kinh tế thì.
Thì xã một là về cái việc mà vẫn phải tiếp tục tuyên truyền vận động nhân dân.
Là chuyển đổi công nghệ sản xuất.
Thì còn mấy chục cái hộp là.
Cũng đang tuyên truyền.
Và tạo những điều kiện thuận lợi nhất.
Để các hộ là chuyển sang lò ga.
Vừa là có cái.
Giảm thiểu cái ô nhiễm môi trường.
Vừa là để nâng cao hiệu quả kinh tế cũng như chất lượng sản phẩm.
Nhưng mà cái điều rất quan trọng mà Đảng, chính quyền địa phương rất quan tâm.
Đó là phải tạo những điều kiện thuận lợi để.
Người dân tiêu thụ sản phẩm.
Thì đây là cái vấn đề mà.
Mà địa phương đang rất quan tâm và tập trung.
Xã từ trước đến nay thì cũng đã thực hiện cái việc mà mình.
Quảng bá giới thiệu sản phẩm.
Qua các hội chợ.
Đấy, do huyện, do thành phố, kể cả hiệp hội làng nghề tổ chức.
Người ta nói.
Kim Lan là mảnh đất của những câu chuyện cổ tích.
Sự hồi sinh của gốm Kim Lan.
Cũng giống như bao câu chuyện cổ tích.
Đã được vẽ lên trên vùng đất này.
Làng nghề gốm Kim Lan đi vào từng lời thơ, lời nhạc.
Để truyền lại niềm tự hào về một truyền thống làng nghề.
Cho con cháu đời sau.
Sự ghi tâm ấy của những người con làng gốm.
Là cái cốt lõi quyết định cho sự trở mình hồi sinh của làng gốm cổ bên sông Hồng.
Nhớ về làng cổ quê tôi.
Bên dòng sông Nhị đắp bồi nghìn năm.
Trồng dâu dệt lụa nuôi tằm.
Đất nung đỏ gốm như trăm làng nghề.
Cái tên làng gốm Kim Lan.
Khiến người ta không chỉ nhớ về một làng nghề cổ.
Mà còn nhớ tới một dấu ấn khác nữa.
Đây là nơi có bảo tàng cộng đồng đầu tiên trong cả nước.
Một công trình đã.
Từng được trao giải thưởng Bùi Xuân Phái.
Vì tình yêu Hà Nội.
Và người đóng góp nhiều công sức nhất.
Cho việc xây dựng bảo tàng gốm cổ ấy.
Chính là một người con của làng.
Ông Nguyễn Việt Hồng.
Năm nay đã ngoài 80 tuổi.
Nhưng nhờ tình yêu với gốm của ông.
Mà người dân Kim Lan.
Đã và đang dần khôi phục lại được làng nghề.
Từng bị quên lãng.
Hơn chục năm trước.
Cùng vài người bạn trong làng.
Bắt đầu để ý tới những mảnh gốm vỡ trải dài suốt dọc bờ sông ven thôn.
Đã từng có thời gian hàng chục năm.
Làm việc ở Bát Tràng.
Ông hiểu về gốm hơn ai hết.
Ông nhận thấy những mảnh gốm vỡ này.
Không hoàn toàn là thứ bỏ đi.
Hẳn là nó mang trong mình một giá trị.
Kinh nghiệm nhiều năm tiếp xúc với gốm.
Ông Hồng bắt đầu thu thập.
Và ghi nhớ các mảnh gốm.
Chắp ghép lại những mảnh có hoa văn.
Mẫu men giống nhau.
Rồi ông tự mình nghiên cứu về lịch sử.
Đặc trưng của các loại gốm nổi tiếng.
Và ông bắt đầu nhận ra cuộc hành.

Đã từng khởi phát chính từ nơi này.
Ông tiếp tục nhặt nhạnh.
Sưu tầm các mảnh gốm.
Và ghi rõ cả niên đại cho từng mảnh nhỏ.
Cả một gia tài gốm cứ lớn lên từng ngày.
Sông thì gần đây.
Trước thì cũng đi xa một ít nữa.
Nhưng mà cứ ra sông thì hàng ngày đi tắm thì đi rửa rau này.
Buổi sáng ra bơi cái.
Thì thấy nó lở ra thì.
Thấy mảnh nào nhặt mảnh.
Nếu không nhặt thì nó lại chìm đi.
Nhặt dần dần như thế thì.
Vì sao nhặt về để làm gì? Để xem.
Vì tôi là người trong nghề.
Xem tất cả những cái đó.
Từ thời xưa tôi đã kết luận là từ thời xa xưa là cái làng này là một làng nghề.
Trong quá trình đi nhặt các mảnh gốm.
Ông còn tìm được cả những hũ tiền cổ.
Trong đó có rất nhiều loại tiền quý.
được đúc từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Thời vua Đinh Tiên Hoàng.
Hay những đồng từ thời Tây Hán trước công nguyên.
Thời Tống năm 1000.
Ông giữ lại để củng cố thêm niềm tin cho suy đoán của mình rằng.
Kim Lan nhất định là một làng gốm thịnh vượng lắm.
Chính nhờ tất cả những mảnh gốm vỡ.
Những đồng tiền cổ này.
Ông được gặp và làm việc với tiến sĩ người Nhật.
Hai con người tuy ở hai vùng đất khác nhau.
Nhưng khi gặp nhau đã ngay lập tức hòa hợp.
Bởi có chung tình yêu với gốm cổ.
Những kiến thức sâu sắc về gốm của ông Mura.
Kết hợp với kinh nghiệm hàng chục năm gắn bó với gốm của ông Hồng.
Đã giúp họ giải đáp được nhiều câu hỏi về lịch sử nghề gốm nơi đây.
Vì sao lại thích nhặt?
Vì sao lại làm cái trò này?
Kết luận lại có vấn đề là vì thế này.
Cái thứ nhất, tôi là người trong nghề.
Tôi là người trong nghề.
Và tôi đã.
Đến cái chuyện này.
Tức là đất nuôi ta lớn nên người.
Giữ trong lòng đất bao lời tổ tiên.
Từ thời Thiên Phúc Khai Nguyên, đất nung nghề gốm.
Dựng nên làng nghề.
Thế vì thế là say mê làm thôi.
Cũng từ đó.
Ông Hồng luôn mong muốn có một nơi để trưng bày tinh hoa gốm cổ cho mọi người xem.
Để tự hào và ghi nhớ về lịch sử của làng mình.
Cùng với sự giúp đỡ của ông Mura.
Sau nhiều tháng ngày họ tâm huyết.
Miệt mài đi sưu tầm, vận động.
Ngược xuôi trăm bề.
Bảo tàng gốm của xã Kim Lan ra đời.
Ông Hồng cũng rất tự nhiên.
Trở thành một hướng dẫn viên không thể thay thế ở bảo tàng này.
Một không gian không rộng.
Vừa đủ để trưng bày hơn 300 hiện vật gốm cổ.
Đa dạng về loại hình.
Người ta thấy được một quá trình tương đối đầy đủ về lịch sử của làng gốm Kim Lan.
Thứ nhất là cụ có một cái tri thức.
Nghĩa là cụ có hiểu biết rất sâu về cái làng của Kim Đan này.
Nghĩa làng Kim Lan là từ xưa nay là cụ.
Rất là hiểu sâu.
Về văn hóa, đặc biệt là đối với cái sản xuất gốm sứ.
Thì trước đây cụ là công nhân xí nghiệp Do Tràng.
Thì cụ rất là hiểu về làng nghề.
Phải nói là một người.
Rất hiểu biết về văn hóa của làng Kim Đan.
Về cái sản xuất gốm sứ của làng Kim Lan.
Cũng như cụ là người phải nói rất tâm huyết.
Với làng nghề.
Thông qua cái việc mà cụ sưu tầm.
Cái sản phẩm khảo cổ đó.
Và thông qua cái việc mà khi mà.
Cụ quá trình mà đã khánh thành nhà cổ vật rồi.
Thì phải nói là rất nhiều những cái đoàn khách quốc tế.
Đấy, hoặc là trong nước.
Là họ qua các phương tiện thông tin.
Họ biết rằng là cụ Hồng là cái người mà trưởng cái nhóm sưu tầm đó.
Và họ liên hệ trực tiếp với cụ.
Hoặc thông qua chính quyền địa phương là phải nói cũng rất là nhiệt tình.
Cũng rất là trách nhiệm.
Cũng tiếp các đoàn và giới thiệu về cái nhà bảo tàng mà cụ là người có lẽ là hiểu biết nhất.
Từ những ngày đầu tiên khi mà sưu tầm.
Cho đến cả quá trình.
Khảo cổ học.
Cũng như là.
Những sản phẩm được trưng bày trong nhà bảo tàng.
Cuộc đời hơn 80 năm.
Thì ngót nghét 60 năm gắn bó với gốm.
Ông Hồng chỉ giải thích lý do cho niềm say mê của mình như vậy.
Sinh ra và lớn lên trên mảnh đất này.
Ông lưu dấu tên mình như một người đã đóng góp nhiều công sức.
Trong việc làm sáng tỏ trang lịch sử của làng Kim Lan.
Vốn đã bị lớp bụi thời gian che phủ bấy lâu nay.
Với vùng đất nổi tiếng với gốm.
Nhiều du khách còn rất đỗi ngạc nhiên.
Với văn hóa ẩm thực vô cùng phong phú.
Và rất đáng tự hào của Bát Tràng.
Trong mâm cơm các ngày lễ Tết ở vùng quê này.
Có một món không thể thiếu được.
Đó là bát canh măng mực nồng ấm, đậm đà.
Chính sự tận tụy, khéo léo của những người phụ nữ đảm đang.
Mà canh măng mực nơi đây.
Đã nổi tiếng như một thương hiệu.
Canh măng mực Bát Tràng.
Đúng như tên gọi.
Canh măng mực có hai thành phần chính.
Là măng khô và mực khô.
Nghe tưởng đơn giản.
Mà chỉ khi chứng kiến mới thấy.
Người phụ nữ nơi đây phải tỉ mỉ làm cả chục công đoạn.
Mới hoàn thiện được món ăn này.
Măng khô mua về.
Phải ngâm nước.
Cho mềm rồi tước mỏng.
Người Bát Tràng không thái măng thành những miếng vuông như nhiều nơi khác.
Mà tước thành sợi nhỏ.
Nên món canh măng mực mới mang đặc trưng riêng của mảnh đất này.
Những sợi măng tước càng mỏng càng tốt.
Nhưng phải tước khéo.
Sao cho sợi không đứt.
Sợi măng khi tước xong phải thật tơi và nhỏ rồi mang đi phơi nắng.
Khi cái măng nó khô rồi.
Phơi khô rồi thì mình lại phải.
Rửa qua nước nóng.
Cho nó sạch hết cả cái bẩn của măng đi.
Xong cho vào luộc 4 5 nước.
Cho nó trong đi, cho sạch sẽ đi.
Xong người ta lại phải cho vào một cái thùng ép hoặc là người ta vắt kỹ.
Cho nó hết cái nước.
Cái nước của cái măng đi.
Cho nó khô ráo đi.
Khác với măng.
Mực khô không tước được thành sợi nhỏ ngay như vậy.
Mực cũng được tước hết lớp yếm.
Để không bị sơ.
Rồi đem ngâm với nước.
Và tẩy sạch bằng rượu.
Qua nhiều lần tẩy như thế.
Mực vừa sạch lại mềm hẳn ra để dễ tước sợi.
Khi các con mực trắng sạch.
Người ta phải nướng qua mực trên bếp than.
Rồi đập nhẹ cho thân con mực dập rõ ra từng thớ thịt.
Lúc này mới xé.
Hoặc thái nhỏ thành từng sợi như măng để nấu.
Măng và mực xào lẫn với nhau trên bếp đun nhỏ lửa.
Là có thể lưu trữ một vài ngày.
Để chế biến món canh khi cần thiết.
Món ăn của Bát Tràng này thực sự ra mà nói là ngày.
Nhất là ngày Tết.
Hoặc là ngày lễ.
Thế là những cái ngày là phổ biến nhất cho.
Thế còn những cái ngày giỗ thì nhà ai có cái công việc gì.
Hoặc liên hoan hoặc.
Ngày vui ngày buồn.
Là cái món ăn đặc sản.
Của Bát Tràng rồi.
Món ăn có ngon ngọt.
Vừa hay không cũng phụ thuộc vào sự khéo léo của người nội trợ.
Nước hầm xương nấu thật kỹ.
Rồi mới cho măng mực đã xào vào nồi tiếp tục đun nhỏ lửa.
Khi múc ra.
Bát canh có màu vàng óng.
Rõ vị ngọt.
Và thơm của mực.
Người dân Bát Tràng chắc có lẽ không ai còn lạ lẫm với món ăn này.
Măng mực Bát Tràng đã trở thành đặc sản của địa phương.
Không chỉ hiện hữu trong những bữa ăn.
Mà còn là nét văn hóa ẩm thực độc đáo.
Trong cuộc sống của người dân nơi đây.
Đến đây thì thời lượng chương trình Sắc màu dân tộc đã hết.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình.
Xin quý khán giả gửi về hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn.
Hoặc qua số điện thoại 0432 6.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.